Mưa lớn làm cho nước lũ dâng cao, đêm qua người dân huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đã phải trắng đêm sơ tán đến nơi an toàn.
Lo ngại trước những diễn biến bất thường của mưa lũ, ngay trong đêm qua, trực tiếp đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã về huyện Chương Mỹ thị sát, kiểm tra công tác phòng chống lũ trên địa bàn.
Và cho đến sáng nay thì Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải lại tiếp tục đến kiểm tra chỉ đạo địa phương khắc phục hậu quả thiệt hại của mưa lũ.
Tại buổi kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải đặc biệt nhấn mạnh, bảo đảm an toàn cho người dân là ưu tiên hàng đầu.
Mưa lũ lớn ở thượng nguồn những ngày qua đã khiến lượng nước đổ dồn về lớn, đê sông Bùi Chương Mỹ, Hà Nội đã bị vỡ một đoạn lớn vào 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban nhân dân huyện Chương Mỹ, tổng diện tích lúa chưa thu hoạch bị ngập là 92 ha, diện tích cây vụ đông bị hư hỏng là 842 ha.
Thủy sản mất trắng 125 ha, 178 con lợn và 9.700 con gà bị chết.
Không có thiệt hại về người. Bí thư Thành ủy Hoàng Trung Hải đánh giá cao sự chủ động của cấp ủy chính quyền và các lực lượng chức năng như công an, quân đội, vân vân.
Đã nhanh chóng di rời người dân và tài sản đến nơi tránh trú an toàn.
Các đồng chí cũng đã có cái ứng phó rất là chủ động.
Và đặc biệt là các đồng chí đã lấy cái phương châm 4 tại chỗ cũng như là các đồng chí đã lấy cái an toàn của người dân.
Số 1, cho nên cũng đã huy động đến hơn 2.000 người, huy động các lực lượng quân đội, công an trên địa bàn và của thành phố để vào để hỗ trợ người dân, và các đồng chí đã.
Sơ tán được khoảng 5.500.

Các đồng chí cũng đã kịp thời là chăm lo đến cái điều kiện sống của người dân.
Cũng đã cung cấp được nước sạch, cũng đã cung cấp được thực phẩm cho người dân để bảo đảm là không người dân nào bị đói rồi bị rét cả.
Trực tiếp kiểm tra tình hình và thăm hỏi người dân khu Bùi Xá, thị trấn Xuân Mai.
Đồng chí Bí thư Thành ủy nhấn mạnh.
Chính quyền địa phương cần nhanh chóng lên phương án khắc phục hậu quả sau đợt bão lũ.
Huy động các ngành tập trung giải quyết các vấn đề liên quan trực tiếp đến sinh hoạt của người dân như điện, nước, y tế, phòng chống dịch bệnh.
Để cuộc sống người dân nhanh chóng trở lại bình thường.
Như vậy là chúng ta phải lưu ý đến mấy vấn đề. Cái thứ nhất ý là cái bảo đảm cung cấp điện. Cái cung cấp điện, đóng điện trở lại là yêu cầu ngành điện lực các đồng chí quan tâm, bởi vì cái này cũng không cẩn thận là chúng ta cũng lại bị sự cố, lại bị tai nạn đối với người dân. Cái thứ hai nữa là giao cho ngành y tế, y tế của huyện rồi nhưng mà y tế thành phố, sở y tế.

Khi nước rút đến đâu là phải lo luôn đến cái vấn đề.

Mà có cái phương pháp tiêu hủy.
Phương pháp xử lý cho nó bảo đảm vệ sinh môi trường.
thì chúng ta không để cái tình trạng là khi mà lũ rút đi rồi
ngập rút đi rồi mà lũ lũ lại phát sinh dịch bệnh là chúng ta cũng không chừa vào ngành dịch vụ

Lưu ý tình hình mưa lũ còn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo Hà Nội chỉ đạo các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Bám sát dự báo thời tiết để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Đồng thời địa phương cần thực hiện khẩn cấp các biện pháp khắc phục sự cố đê ở xã Hoàng Văn Thụ.